Thưa quý vị, hôm nay ngày 20 tháng 7, kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 chính thức khai mạc tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội.
Kỳ họp đầu tiên của nhiệm kỳ mới có vai trò rất quan trọng, đặt nền móng cho hoạt động của Quốc hội khóa 15.
Trong đó có nội dung Quốc hội sẽ tiến hành bầu phê chuẩn kiện toàn nhân sự các chức danh lãnh đạo của các cơ quan nhà nước.
Xem xét thảo luận các báo cáo về kinh tế xã hội và quyết định một số vấn đề quan trọng khác.